Ảnh hưởng của dịch Covid-19 khiến thị trường bánh trung thu năm nay ít sôi động hơn so với các năm trước.
Tuy vậy, để nhân dân đón Trung thu an toàn, tỉnh Quảng Nam đã thành lập 3 đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành.
Để tăng cường kiểm soát chặt chẽ việc kinh doanh sản xuất bánh trên thị trường trước, trong và sau Tết Trung thu.
Là thành phố du lịch, Hội An, tỉnh Quảng Nam rất chú trọng đến các tiêu chí bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhất là trong các sự kiện Tết, lễ hội.
Dịp Tết Trung thu năm nay trùng với thời điểm Hội An mở đón khách du lịch tham quan trở lại.
Sau thời gian đóng cửa chống dịch covid mười chín.
Vì thế thực phẩm và các mặt hàng phục vụ Tết Trung thu càng được ngành chức năng thành phố Hội An tập trung kiểm tra, kiểm soát nghiêm ngặt. Đặc điểm của Hội An là cái bánh trung thu thì nếu mà ở quy mô lớn thì không có những cái cơ sở sản xuất tại chỗ, mà chủ yếu là tiếp nhận nguồn hàng từ các nơi thôi. Cho nên chúng tôi chỉ đạo các cái lực lượng là thường xuyên theo dõi, giám sát, kiểm tra những cái này, hướng dẫn cho đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Tỉnh Quảng Nam đã thành lập 3 đoàn thanh tra, kiểm tra liên ngành để tập trung kiểm tra việc vận chuyển, sản xuất kinh doanh.
Các loại bánh trung thu cũng như các loại nguyên liệu làm bánh trung thu, kịp thời ngăn chặn các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại.
Hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc và không đảm bảo tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm.

Đông người. Cái việc này là làm ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.
Ảnh hưởng của dịch Covid 19 và dịch tả lợn châu Phi nên nguyên vật liệu làm bánh có nhiều biến động.
Chính vì thế giá các loại bánh trung thu cao hơn chừng 10% so với năm trước.
Do đó các ngành chức năng của tỉnh hiện đang siết chặt thị trường để tránh việc lợi dụng tăng giá.
Đặc biệt là tăng cường công tác kiểm tra khâu vệ sinh, đồng thời tránh tình trạng bán hàng tồn đọng sau khi Tết Trung thu đã qua.